Tại buổi bế mạc hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, hôm nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì và có bài phát biểu quan trọng.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng chuyển tới các đồng chí, quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu này.
Thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau 7 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm.
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã nghiên cứu chuẩn bị kỹ và thẳng thắn thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến quan trọng vào các báo cáo và đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương.
Đã thống nhất cao thông qua các nghị quyết kết luận của Trung ương.
Để kết thúc hội nghị, tôi xin thay mặt Bộ Chính trị phát biểu.
Làm rõ thêm một số vấn đề và khái quát lại những kết quả chủ yếu của hội nghị.
về tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Ban Chấp hành Trung ương nhất trí cho rằng.
Trong 9 tháng đầu năm 2000.
Nhờ có sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Kinh tế xã hội nước ta tiếp tục chuyển biến tích cực, khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Kinh tế tăng trưởng khá.
Quý sau cao hơn quý trước.
Quý 3 tăng 7,7.
Nâng mức tăng bình quân của cả ba quý lên 6,9%.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Kỷ luật kỷ cương về tài chính ngân sách nhà nước được tăng cường.
Thị trường tiền tệ ổn định.
Dự trữ ngoại hối đạt 45 tỷ đô la.
Tăng thêm 6 tỷ đô la so với cuối năm 2017.
Thị trường chứng khoán có nhiều khởi sắc.
Vượt mức 800 điểm, cao nhất kể từ năm 2000.
Xuất khẩu đạt 154 tỷ đô la, tăng 19,8% so với cùng kỳ.
Cải cách hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh chuyển biến rõ rệt.
Có gần 94.000 doanh nghiệp mới được thành lập.
Tăng 15,4% về số lượng doanh nghiệp và 43,5% về vốn so với cùng kỳ.
Sản xuất kinh doanh tiếp tục phát triển.
Sản xuất công nghiệp.
Lấy lại đà tăng trưởng.
Riêng công nghiệp chế biến chế tạo tăng 12.
Khu vực nông nghiệp phục hồi rõ nét với mức tăng trưởng gần 3%.
Gấp hơn 4 lần năm 2007.
Khu vực dịch vụ có bước phát triển vượt bậc.
Tăng 7,25%, cao nhất kể từ năm 2001.
Khách du lịch quốc tế đạt 9,45 triệu lượt người.
Tăng gần 30% so với cùng kỳ.
Lĩnh vực văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ.
Tổ chức tốt kỳ thi trung học phổ thông.
Và đặc biệt là kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Bảo đảm an sinh xã hội và phúc lợi xã hội.
Chế độ chính sách đối với người có công.
Người nghèo, nhất là những khi thiên tai.

Đặc biệt là đã nghiêm túc quán triệt triển khai thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng về phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh thực hiện ba đột phá chiến lược, đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế, khắc phục những tồn tại yếu kém vốn có của nền kinh tế, xử lý các dự án doanh nghiệp nhà nước thua lỗ, cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu, vân vân.
Tuy nhiên, nền kinh tế đất nước vẫn đứng trước nhiều khó khăn thách thức, thâm hụt ngân sách và nợ công vẫn ở mức cao, nợ xấu ngân hàng còn lớn, xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém và nợ xấu chưa căn bản và triệt để.
Phân bổ và giải ngân vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước, nhất là vốn trái phiếu chính phủ, vốn ODA còn chậm. Nhiều dự án doanh nghiệp nhà nước thua lỗ, thất thoát.
Trật tự an toàn, tệ nạn xã hội, vi phạm về môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm, tai nạn giao thông và tội phạm trên nhiều lĩnh vực còn diễn biến phức tạp, nhất là ở các đô thị lớn.
Quản lý báo chí, thông tin truyền thông, nhất là các mạng xã hội còn nhiều bất cập.
Trong những tháng cuối năm, để đạt mục tiêu tăng trưởng 6,7% như đã đề ra, cần dồn sức giải ngân thực hiện các dự án.
Đầu tư từ nguồn vốn ngân sách nhà nước, huy động nguồn lực xã hội để phát triển sản xuất kinh doanh, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong sản xuất công nghiệp, nhất là dầu khí và than.
Năm 2018 cần tiếp tục bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, nâng cao chất lượng tăng trưởng, cải thiện đời sống nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội và phúc lợi xã hội, tạo chuyển biến rõ.
trong những tháng cuối năm để đạt mục tiêu tăng trưởng sáu bảy như đã đề ra cần dồn sức giải ngân thực hiện các dự án
để đạt mục tiêu tăng trưởng sáu bảy cần dồn sức giải ngân thực hiện các dự án
Tuy nhiên, tình hình thế giới trong nước đã và đang có nhiều thay đổi.
Các nước và các tổ chức quốc tế đều đề cao công tác dân số, coi đây là vấn đề có quan hệ gắn bó và ý nghĩa hết sức quan trọng đối với phát triển bền vững của mỗi quốc gia dân tộc.
Quá trình toàn cầu hóa, đô thị hóa, công nghiệp hóa dưới tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và biến đổi khí hậu, thay đổi về điều kiện, lối sống, môi trường sống và làm việc.
Môi trường sinh thái đã và đang dẫn đến những thay đổi nhanh chóng về mô hình gia đình, kết hôn, ý thức và khả năng sinh sản, tăng nhanh quá trình di cư.
Ở trong nước, chính sách hạn chế mức sinh kéo dài, rộng khắp cả nước cũng đã bắt đầu phát sinh những hệ lụy cần sớm được khắc phục.
Đòi hỏi phải có những đổi mới công tác dân số để giải quyết toàn diện, đồng bộ và căn bản hơn các vấn đề về dân số.
Phấn đấu duy trì ổn định vững chắc mức sinh thay thế, đưa tỷ lệ giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên.
Duy trì và tận dụng có hiệu quả lợi thế cơ cấu dân số vàng, thích ứng với già hóa dân số, nâng cao chất lượng dân số, phân bố dân số phù hợp với quá trình phát triển.
Tiếp tục chuyển trọng tâm chính sách dân số từ kế hoạch hóa gia đình.
Sang dân số và phát triển, chú trọng toàn diện các mặt quy mô, cơ cấu, phân bố, chất lượng dân số và đặt trong mối quan hệ gắn bó hữu cơ với phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh quốc gia.
Coi công tác dân số và phát triển là nhiệm vụ của toàn dân.
Đầu tư cho công tác dân số là đầu tư cho phát triển bền vững.
Nhà nước ưu tiên bố trí ngân sách, đồng thời đẩy mạnh xã hội hóa, tranh thủ.
Sự hợp tác, hỗ trợ của quốc tế, bảo đảm nguồn lực cho công tác dân số.
Đẩy mạnh cuộc vận động mỗi cặp vợ chồng nên có hai con.
Bảo đảm quyền và trách nhiệm trong việc sinh và nuôi dạy con tốt để duy trì mức sinh thay thế trên phạm vi cả nước với quy mô dân số hợp lý khoảng 104 triệu người vào năm 2000.
Nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ dân số đáp ứng yêu cầu của thời kỳ mới.
Thứ tư, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương đặc biệt nhấn mạnh ý nghĩa tầm quan trọng của vấn đề này và yêu cầu trong thời gian tới, toàn hệ thống chính trị phải chủ động tích cực vào cuộc, coi đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Là một nhiệm vụ cơ bản và cấp bách, có ý nghĩa quan trọng hàng đầu, được đặt trong tổng thể nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng, đổi mới hệ thống chính trị đồng bộ với đổi mới kinh tế, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Nghiêm túc thực hiện nguyên tắc Đảng thống nhất lãnh đạo xây dựng và quản lý tổ chức bộ máy biên chế của hệ thống chính trị.
phát huy đầy đủ đúng đắn vai trò
Phát huy đầy đủ đúng đắn vai trò lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước và quyền làm chủ của nhân dân.
Chú ý bảo đảm tính đổi mới tổng thể, hệ thống, đồng bộ, liên thông, kết hợp hài hòa giữa kế thừa, ổn định với đổi mới phát triển, đổi mới tích cực mạnh mẽ nhưng không nôn nóng từ cực này nhảy sang cực kia.
Gắn đổi mới bộ máy tổ chức với đổi mới phương thức lãnh đạo, với tinh giản biên chế và cải cách tiền lương.
Xử lý hài hòa mối quan hệ giữa nhà nước, thị trường và xã hội.
Không để các phần tử thế lực xấu, thù địch lợi dụng xuyên tạc, chống phá, chia rẽ nội bộ.
Các nhiệm vụ và giải pháp đề ra phải phù hợp, khả thi, có lộ trình bước đi vững chắc, đáp ứng yêu cầu cả trước mắt và lâu dài.
Góp phần giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra đối với tổ chức bộ máy của toàn hệ thống chính trị.
Cũng như các tổ chức cụ thể của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Nhất là tổ chức bên trong của từng cơ quan đơn vị.
Theo đó, cần khẩn trương nghiên cứu xây dựng mô hình tổ chức tổng thể của hệ thống chính trị ở nước ta.
Phù hợp với yêu cầu điều kiện cụ thể của nước ta trong giai đoạn mới.
Trên cơ sở đó, xác định những công việc cần thiết và có thể triển khai thực hiện ngay.
Rà soát quy định chặt chẽ hơn về biên chế, số lượng cán bộ công chức viên chức.
Chú ý quy định số lượng cấp phó tối đa của mỗi tổ chức.
Phù hợp với đặc điểm của từng cấp, từng ngành, từng địa phương.
Có chính sách phù hợp để giảm phạm vi đối tượng bổ nhiệm cấp hàm.
Xây dựng cơ chế cạnh tranh, công khai, minh bạch trong tuyển dụng, bổ nhiệm.
Đề bạt cán bộ để thu hút người thực sự có đức có tài.
Vào làm việc trong các tổ chức của hệ thống chính trị.
Rà soát, sắp xếp kiện toàn, tinh gọn đầu mối bên trong của các tổ chức thuộc hệ thống chính trị.
Theo nguyên tắc một tổ chức có thể đảm nhiệm nhiều việc.
Một việc chỉ do một tổ chức chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
Gắn với việc cơ cấu lại và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Giảm tỷ lệ người phục vụ, nhất là khối văn phòng.
Tăng cường phân cấp, phân quyền hợp lý giữa cấp trên với cấp dưới, giữa trung ương và địa phương.
Xây dựng cơ chế kiểm soát chặt chẽ quyền lực bằng các quy định của pháp luật.
Bảo đảm dân chủ, công khai, minh bạch và thường xuyên kiểm tra giám sát, đề cao trách nhiệm giải trình.
Xây dựng chế tài và xử lý nghiêm những cơ quan đơn vị, nhất là người đứng đầu có vi phạm.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, ứng dụng rộng rãi.
Khoa học công nghệ, nhất là công nghệ thông tin, phục vụ lãnh đạo, điều hành, tinh giản tổ chức bộ máy, biên chế.
Thực hiện giao và quản lý chặt chẽ biên chế trên cơ sở phân loại tổ chức.
Xác định rõ vị trí việc làm và tiêu chuẩn chức danh cán bộ công chức viên chức.
Tiến hành tổng kết việc thi tuyển, bổ nhiệm, sử dụng, đánh giá và thực hiện chế độ chính sách đãi ngộ.
Để đề xuất các giải pháp nâng cao chất lượng.
Và sử dụng có hiệu quả đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa công tác kiểm tra của Đảng với thanh tra của nhà nước.
Giám sát của các cơ quan dân cử, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao thống nhất về nhận thức và hành động trong Đảng và toàn hệ thống chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Bố trí đủ nguồn lực cần thiết và có cơ chế chính sách phù hợp.
Đối với những cán bộ công chức viên chức chịu tác động trực tiếp của quá trình sắp xếp, cơ cấu lại tổ chức bộ máy.
Tập trung ưu tiên triển khai ngay những việc đã rõ, đã chín và được Trung ương lần này nhất trí cao.
Còn đối với những việc chưa đủ rõ, quá phức tạp, ý kiến còn khác nhau nhiều.
Thì tiếp tục nghiên cứu tổng kết quyết định sau.
Làm từng bước chắc chắn.
Ví dụ như.
Kết thúc hoạt động của các ban chỉ đạo Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Tổ chức lại Đảng bộ ngoài nước và Đảng bộ ngoại giao.
Sắp xếp lại tổ chức bộ máy, đổi mới hoạt động của các ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ.
Đẩy mạnh xây dựng tổ chức Đảng và phát triển đảng viên trong các doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp ngoài nhà nước.
Cơ bản thực hiện mô hình bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch hội đồng nhân dân.
Thực hiện bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân.

Tăng cường phân cấp phân quyền hợp lý, đi đôi với xây dựng cơ chế kiểm soát quyền lực và kiểm tra giám sát chặt chẽ.
Rà soát sắp xếp các ban chỉ đạo, ban quản lý dự án và các cơ quan phối hợp liên ngành cho phù hợp.
Các bộ cơ quan thuộc Chính phủ rà soát, chuyển giao một số nhiệm vụ và dịch vụ công cho doanh nghiệp.
Người dân đảm nhiệm. Tiếp tục hoàn thiện thể chế về chính quyền địa phương.
Theo hướng phân định rõ hơn tổ chức chính quyền đô thị, nông thôn, hải đảo, đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đổi mới mạnh mẽ nội dung và phương thức hoạt động gắn với việc sắp xếp tổ chức bộ máy.
Tinh gọn đầu mối, tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ chuyên trách của Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội, xã hội nghề nghiệp.
Về đổi mới các đơn vị sự nghiệp công lập.
Cùng với việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương đặc biệt nhấn mạnh sự cần thiết cấp bách phải đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng dịch vụ và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Coi đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, ưu tiên hàng đầu trong thời gian tới.
Nhà nước phải chăm lo bảo đảm cung cấp dịch vụ sự nghiệp công cơ bản thiết yếu.
Nâng cao khả năng tiếp cận dịch vụ sự nghiệp công cho mọi tầng lớp nhân dân trên cơ sở tăng cường đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Giữ vững, phát huy tốt hơn nữa vai trò chủ đạo, vị trí then chốt, bản chất tốt đẹp, ưu việt của hoạt động.
Không vì mục tiêu lợi nhuận của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đẩy mạnh xã hội.

Nhất là trong các ngành lĩnh vực mà khu vực ngoài công lập làm được và làm tốt.
Huy động và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển lành mạnh thị trường, dịch vụ, sự nghiệp công.
Bảo đảm công bằng, bình đẳng giữa các đơn vị sự nghiệp công lập và ngoài công lập.
Trung ương yêu cầu phải khẩn trương sắp xếp đổi mới tổ chức và hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Phù hợp với đặc điểm.
Hình của từng ngành, lĩnh vực và địa phương gắn với đẩy mạnh xã hội hóa nhưng không thương mại hóa lĩnh vực dịch vụ dịch vụ công.
Đẩy mạnh việc chuyển đổi các đơn vị sự nghiệp kinh tế, sự nghiệp khoa học công nghệ có đủ điều kiện thành doanh nghiệp, bao gồm cả hình thức công ty cổ phần.
Đẩy mạnh thực hiện cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm toàn diện về thực hiện nhiệm vụ, tổ chức bộ máy, nhân sự và tài chính cho các đơn vị sự nghiệp công lập. Chú ý.

đổi mới tăng cường chế độ kế toán hạch toán kiểm toán kiểm tra thanh tra giám sát đối với các đơn vị sự nghiệp công lập

đổi mới tăng cường chế độ kế toán hạch toán kiểm toán giám sát đối với các đơn vị sự nghiệp công và từng loại hình đơn vị sự nghiệp công